Trong tháng 12, quân đội Mỹ đã tiến hành ít nhất 10 chiến dịch và các cuộc đột kích nhằm vào nhóm nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở Syria.
Các chiến dịch này bao gồm cả ba chiến dịch được triển khai hôm 20 tháng 12 với lực lượng dân chủ Syri, đồng minh của Mỹ.
Lầu Năm Góc cho biết đã tăng cường các cuộc tấn công nhằm vào nhóm nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở Syria với việc tiến hành khoảng 10 chiến dịch trên bộ.
Và sử dụng trực thăng để tiêu diệt hoặc bắt giữ các phần tử cấp cao của IS.
Các cuộc tấn công khác thường diễn ra vào ban đêm bằng trực thăng chở lực lượng tác chiến đặc biệt cũng giúp bắt giữ hoặc tiêu diệt nhiều phiến quân IS.
Nhìn chung, các cuộc đột kích nhằm loại bỏ khỏi chiến trường các thủ lĩnh khu vực hoặc địa phương của IS.
Những kẻ mà giới chức quân sự Mỹ tin là đóng vai trò lên kế hoạch và tiến hành các cuộc tấn công.
Chủ yếu ở vùng nông thôn, nhằm vào lực lượng an ninh trong khu vực.
Quân đội Mỹ khẳng định không mất binh sĩ Mỹ nào trong các cuộc tấn công này, cũng như không có thương vong về dân thường.
Các cuộc tấn công diễn ra trong bối cảnh Syria đang phải đối mặt với cả bất ổn về kinh tế lẫn bế tắc về chính trị.